Xin chào quý vị và các bạn.
Nhưng cơn mưa sẽ vẫn tiếp tục quay trở lại với các tỉnh thành miền Bắc trong chiều tối và đêm nay.
Nhưng diện mưa không nhiều. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Sang ngày mai, Bắc Bộ trời có nắng, oi bức về trưa chiều với nhiệt độ cao nhất từ 33 đến 35 độ.
Trạng thái mưa đêm nắng ngày sẽ vẫn tiếp tục duy trì ở các tỉnh Bắc Bộ trong những ngày tới.
Đến với khu vực Trung Bộ, trong ngày mai thời tiết vẫn duy trì trạng thái nắng giáo vào ban ngày.
Nắng sẽ đều hơn và cường độ cũng mạnh hơn với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi.
Nên nhiệt độ ở khu vực này cũng cao hơn, giao động ở ngưỡng 33 ba mươi năm độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây đạt ngưỡng nắng nóng 36 độ hoặc có nơi cao hơn.
Trong khi đó với khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận, ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Xen lẫn với những khoảng nhiều mây nên nhiệt độ ở ngưỡng vừa phải.
Từ 30 đến 33 độ.
Đáng lưu ý là về chiều tối, khu vực Trung Bộ sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, gió Tây Nam tiếp tục có xu hướng mạnh dần lên.
Vì thế mưa sẽ xuất hiện nhiều hơn trên hai khu vực này.
Những cơn mưa vẫn xuất hiện chủ yếu vào thời điểm chiều tối và tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày mai ở các tỉnh này giảm nhẹ, phổ biến từ 28 đến 31 độ tại Tây Nguyên.
Và từ 30 đến 33 độ tại khu vực Nam Bộ.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Gió Tây Nam cấp 3, cấp.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, ngày nắng, chiều tối, đêm và sáng sớm có lúc có mưa rào nhẹ.
Nhiệt độ giao động từ 25 đến 35 độ.